Theo Cục Viễn thông Bộ Thông tin và Truyền thông, trong 3 tháng gần đây, các nhà mạng đã khóa chiều đi với gần 35.000 thuê bao phát tán cuộc gọi rác, đồng thời ngăn chặn trên 9 triệu cuộc gọi giả mạo.
Việc ngăn chặn cuộc gọi rác được các doanh nghiệp viễn thông thực hiện theo quy trình 4 bước.
Xác định các thuê bao nghi phát tán cuộc gọi rác, xác thực lại xem đó có phải là cuộc gọi rác hay không, ngăn chặn, chăm sóc khách hàng và xử lý khiếu nại.
Chỉ tính riêng tháng 9 năm 2020, các nhà mạng đã khóa hơn 16 thuê bao, ngăn chặn được 3,3 triệu cuộc gọi giả mạo.
Tuy vậy, tỷ lệ người dân phối hợp xác thực cuộc gọi rác còn thấp, chỉ từ 5 đến.
Trong thời gian tới, Cục Viễn thông và các doanh nghiệp sẽ tiếp tục tăng cường tuyên truyền để tỷ lệ người dân phối hợp trong khâu xác thực cuộc gọi rác đạt cao hơn.